Đảm bảo an ninh trật tự thì là động lực để kêu gọi các doanh nghiệp, động lực để phát triển.
Từ cái mô hình đó, từ cái thực hiện chuyển hóa địa bàn đó.
Thì có thể nói là cái điều kiện để phát triển kinh tế xã hội của địa phương có những cái phát triển.
Bà con nhân dân thì rất tin tưởng từ chính quyền về địa phương cũng như là lực lượng công an nhân dân để chúng ta thực hiện nhiệm vụ.
Xây dựng đội ngũ cán bộ, nhất là cán bộ lãnh đạo chỉ huy và người đứng đầu đủ năng lực, phẩm chất và uy tín.
Ngang tầm nhiệm vụ, đòi hỏi cấp ủy, các cấp trong Công an Nhân dân cần quán triệt sâu sắc vai trò của công tác cán bộ là then chốt của then chốt.
Có ý nghĩa quyết định mọi thành công, cả trước mắt lẫn lâu dài.
Phục vụ nhân dân tận tình, chu đáo, lực lượng công an huyện Thọ Xuân đã tổ chức.
Triển khai các cái mặt công tác gần dân, sát dân và luôn luôn lắng nghe ý kiến của nhân dân.
Đến nay, các mặt công tác của công an huyện Thọ Xuân luôn luôn được sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân trên các mặt công tác.
Công tác an ninh, công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, đặc biệt là thực hiện hai cái dự án về cấp quản lý căn cước công dân.
Đã được nhân dân đồng tình ủng hộ. Đấy, thể hiện cái sự là trách nhiệm và hết lòng phục vụ nhân dân của lực lượng công an.
Tăng cường công tác dân vận, công tác quần chúng trong công an nhân dân, tiếp tục nâng cao hơn nữa chất lượng.
Hiệu quả công tác dân vận, củng cố ngày càng sâu sắc mối quan hệ máu thịt giữa công an với nhân dân.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, nâng cao hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước về công tác quần chúng.
Tiếp tục thể chế hóa, cụ thể hóa các quan điểm, chủ trương của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về công tác quần chúng phù hợp với tính chất.
Nhiệm vụ của Công an Nhân dân, xây dựng môi trường văn hóa cơ quan, đơn vị và trong tổ chức đảng lành mạnh.
Dân chủ, đoàn kết, nhân văn, kịp thời biểu dương khen thưởng, nhân rộng các điển hình tiên tiến, tấm gương người tốt việc tốt.
Xây dựng hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Lực lượng công an Thanh Hóa triển khai rất nhiều các nhiệm vụ giải pháp để đạt được mục tiêu đề ra.
Trong đó thì cái mục tiêu xây dựng lực lượng công an Thanh Hóa gần dân, trọng dân, vì nhân dân phục vụ.
Là một trong những cái mục tiêu hết sức quan trọng mang ý nghĩa quyết định. Lắng nghe ý kiến và lấy ý kiến về sự hài lòng của nhân dân đối với lực lượng công an nhân dân.
Trên cơ sở đó để phát hiện những cái gì nó còn chưa được, nó còn chưa đạt để có cái biện pháp giải pháp khắc phục một cách kịp thời nhất.
Với truyền thống và thành tựu đạt được trong quá trình xây dựng, chiến đấu và trưởng thành của lực lượng công an nhân dân.
Với quyết tâm chính trị rất cao về thực hiện thắng lợi nghị quyết số 12, sẽ tạo bước chuyển biến mạnh mẽ hơn nữa trong xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.